Điểm lên tới 50.000 đồng một kg. Thiếu nguồn nguyên liệu, một số cơ sở chế biến nước mắm phải thu gom cá cơm từ Quảng Ngãi đến tận Khánh Hòa nhưng cũng không đủ phục vụ sản xuất.
Sau khi dịch Covid-19 bùng phát trở lại, nhiều điểm đến là những địa phương chưa có dịch cũng bị vạ lây khi khách yêu cầu hủy tour và hoàn 100% chi phí đã trả, khiến doanh nghiệp lữ hành gặp khó.
Theo thống kê sơ bộ từ các doanh nghiệp du lịch cho thấy, có trên 35.000 chương trình du lịch bao gồm tour trọn gói, tour tự chọn.
Dịch vụ như khách sạn, vé máy bay, điểm tham quan. Điều này khiến các doanh nghiệp lữ hành gặp rất nhiều khó khăn do áp lực phải hoàn tiền 100% cho du khách.
Trong khi các dịch vụ du lịch hầu hết đã thanh toán cho các đơn vị cung ứng dịch vụ tại điểm đến hàng không.
Theo Vinatex, với tình hình dịch bệnh diễn biến khó lường 6 tháng cuối năm, xuất khẩu dệt may của Việt Nam sẽ tiếp tục gặp nhiều khó khăn do thiếu hụt đơn hàng xuất khẩu.
Tập đoàn dệt may Vinatex dự báo xuất khẩu dệt may của Việt Nam 6 tháng cuối năm tiếp tục giảm từ 14 đến 18% so với cùng kỳ năm trước.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu năm 2020 đạt khoảng 32,75 tỷ đô la Mỹ, giảm khoảng 16% so với năm trước.
Kết quả cuộc khảo sát mới của Facebook đã cho thấy những thay đổi lớn trong hành vi của người dùng trong mùa mua sắm cuối năm nay.
từ khảo sát của mình facebook đã cho thấy những thay đổi lớn trong hành vi của người dùng trong mùa mua sắm cuối năm nay
facebook cho hay kinh tế khó khăn do covid mười chín khiến cho người tiêu dùng quan tâm hơn đến các chương trình giảm giá
Facebook kiến nghị các doanh nghiệp cần cá nhân hóa cách tiếp cận thế hệ X và Boomer trên diện rộng.
Cùng với đó là tăng cường giảm giá và khuyến mại, cũng như cần có những nội dung tiếp cận người tiêu dùng.
Thử những định dạng mới có tính tương tác cao cho thương hiệu của mình một cách phù hợp.
Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định 1129 chính thức phê duyệt đề án phát triển kinh tế ban đêm ở Việt Nam.
Đề án sẽ cho phép thí điểm kéo dài trong thời gian tổ chức các hoạt động dịch vụ ban đêm đến 6 giờ sáng hôm sau.
Tại một số điểm, khu du lịch hấp dẫn và có điều kiện thuận lợi để quản lý rủi ro hoạt động dịch vụ ban đêm.
Ở một số thành phố trung tâm lớn, nơi có đông lượng khách du lịch như Hà Nội, Quảng Ninh, Hải Phòng.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hội An, Thừa Thiên Huế, Cần Thơ, Đà Lạt, Phú Quốc.
Đáng chú ý, đề án định hướng nghiên cứu, đề xuất ưu tiên đầu tư xây dựng một số khu vực tổ hợp giải trí ban đêm.
Riêng biệt ở thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng giai đoạn